Những ngày này ở Tây Nguyên đang trong thời kỳ cao điểm của mùa khô hanh.
Ngoài diện tích rừng tự nhiên, trên địa bàn tỉnh Kon Tum còn có hàng ngàn hecta rừng nguyên liệu giấy.
Chính vì vậy, đơn vị chủ rừng đang thực hiện mọi biện pháp bảo vệ rừng.
Nhất là công tác phòng chống cháy rừng trong mùa khô.
Đứng chân trên địa bàn Con Tum, công ty nguyên liệu giấy miền Nam quản lý hơn 9 hectare rừng nguyên liệu giấy.
Chủ yếu là rừng thông.
Diện tích rừng của công ty trải khắp trên địa bàn toàn tỉnh.
Nằm sen kẽ với diện tích nương rẫy của bà con nhân dân, là loại rừng rất dễ cháy.
Vì vậy cứ vào mùa khô, các chủ rừng cũng như các hộ dân nhận khoán chăm sóc bảo vệ rừng nguyên liệu giấy miền Nam tỉnh Con Tum.
Đứng ngồi không yên vì lo cháy rừng.

đứng chân trên địa bàn con tum là loại rừng rất dễ cháy
vì vậy cứ vào mùa khô các chủ rừng cũng như các hộ dân nhận khoán chăm sóc bảo vệ rừng nguyên liệu giấy miền nam tỉnh con tum
vì vậy cứ vào mùa khô các chủ rừng cũng như các hộ dân nhận khoán chăm sóc bảo vệ rừng nam tỉnh con tum